các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trở lại đám cưới, đâm một nhát vào bụng ông Thủy. Mặc dù được nhanh chóng đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Huế, nhưng ông Thủy đã tử vong. Sau khi gây án, Hoàng Văn Minh đã bị công an bắt giữ. Theo người dân, Minh là đối tượng có tiền án tiền sự tại.